Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật, cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Dự kiến cuối giờ sáng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ báo cáo về công tác đối ngoại của nhà nước năm 2000.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam sau khi nghe báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật.
Tại Nghệ An.
Ủy ban Nhân dân huyện Nam Đàn vừa tổ chức lễ tưởng niệm 79 năm ngày mất của nhà chí sĩ yêu nước Phan Bội Châu tại nhà tưởng niệm ở thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn.
Cụ Phan Bội Châu tên húy là Phan Văn San, hiệu là Sào Nam, sinh ngày 26 tháng 12 năm 1867 tại làng Sa Nam, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, trong một gia đình nhà nho nghèo.
Sinh ra trong cảnh nước mất nhà tan, hàng ngày chứng kiến cảnh lầm than nô lệ của nhân dân, cụ Phan Bội Châu đã sớm hình thành tư tưởng yêu nước thương dân.
Trong các phong trào cứu nước do cụ sáng lập để lại nhiều dấu ấn sâu sắc, nhất là phong trào Đông Du với tinh thần đồng châu, đồng chủng, đồng văn.
Đặc biệt, đây là gạch nối quan trọng, mốc đánh dấu quan hệ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản trên lĩnh vực văn hóa, giáo dục và cho đến nay, phong trào Đông Du vẫn giữ nguyên giá trị trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Sáng ngày 29 tháng 10 năm 1940, tức ngày 29 tháng 9 năm Canh Thìn, cụ trút hơi thở cuối cùng tại căn nhà tranh ở dốc Bến Ngự, Huế. Cuộc đời cụ Phan đã cống hiến trọn vẹn cho phong trào giải phóng dân tộc và là tấm gương sáng ngời cho các thế hệ học tập noi theo.
Nhằm tạo môi trường học tập, rèn luyện và nâng cao khả năng thực hành hiệu quả trong học sinh sinh viên, Hội thi Olympic tiếng Anh học sinh sinh viên toàn quốc lần thứ 3 đã được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Hội thi Olympic tiếng Anh học sinh sinh viên toàn quốc lần thứ 3 được phối hợp tổ chức bởi Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam và Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội với mục đích tạo môi trường học tập, rèn luyện và nâng cao khả năng thực hành hiệu quả trong học sinh sinh viên.
Hội thi năm 2019 được tổ chức với quy mô toàn quốc, dành cho học sinh sinh viên với 3 vòng thi cùng hơn 50.000 câu hỏi.
Hội thi chính thức bắt đầu từ ngày 27 tháng.
10 và sẽ kết thúc sau khi vòng chung kết xếp hạng được hoàn thành vào đầu tháng 3 năm 2020.
Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Thành phố Hồ Chí Minh, những tháng cuối năm 2019, do nhu cầu tập trung hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh dịp lễ Tết cuối năm, các doanh nghiệp đều gia tăng tuyển dụng lao động, đặc biệt là lao động phổ thông, lao động làm việc thời vụ bán thời gian.
Những tháng cuối năm, tp hcm cần khoảng 75.000 chỗ làm việc.
Trong đó tháng 10 cần khoảng 20.000 chỗ làm việc, tháng 11 cần khoảng 25.000 chỗ làm việc, tháng 12 cần khoảng 30.000 chỗ làm việc.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đã tìm đến trung tâm để đăng tin tuyển dụng lao động cho thị trường cuối năm, chủ yếu cần tuyển dụng sinh viên làm việc bán thời gian trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Công việc được tuyển dụng chủ yếu là thu ngân, nhân viên kho, nhân viên lên hàng, gói quà, chế biến tại siêu thị, phục vụ, phụ bếp, giữ xe nhà hàng, chuỗi cửa hàng ăn uống, nhân viên kho bãi, nhân viên bảo vệ, giao hàng, gói bánh Tết, trực tổng đài chăm sóc khách hàng, phụ việc nhà, v.v.
Với mức lương tính theo giờ, trung bình từ 18.000 đồng đến 25.000 đồng một giờ, hoặc từ 7 triệu đồng đến 9 triệu đồng một tháng đối với thực tập sinh.
Mức lương hỗ trợ tùy thuộc vào mức độ tham gia công việc của sinh viên tại doanh nghiệp. Trong phần tiếp theo.
Và đẩy rãnh áp thấp có trục ở khoảng 25 đến 27 độ vĩ Bắc xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp, từ chiều và đêm ngày 28 tháng 10 ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông.
Từ sáng sớm ngày 29 tháng 10, khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Từ đêm ngày 28 tháng 10 đến khoảng 31 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 17 đến 20 độ C ở vùng đồng bằng, 14 đến 17 độ C ở vùng núi, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 24 đến 28 độ C.
9 tháng năm 2019, toàn tỉnh Yên Bái có 15 xã đạt 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Lũy kế đến nay, sau 10 năm triển khai chương trình Mục tiêu Quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới, số xã hoàn thành 19 tiêu chí là 61 trên 157 xã, chiếm gần 39% tổng số xã và đứng đầu trong các tỉnh Tây Bắc.
Theo đó, đến nay, tổng nguồn vốn huy động cho xây dựng nông thôn mới đạt gần 24.000 tỷ đồng.
Đối với huyện nông thôn mới, huyện Trấn Yên đã có 21 trên 21 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đạt 100% số xã hoàn thành tiêu chí nông thôn mới, hoàn thành 7 trên 9 tiêu chí huyện nông thôn mới.
Còn hai tiêu chí đạt trên 70%.
Gồm quy hoạch và y tế, văn hóa, giáo dục.
Thời gian tới, tỉnh Yên Bái tiếp tục đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các tiêu chí xã nông thôn mới.
Xã nông thôn mới kiểu mẫu, khẩn trương thẩm định hoàn thiện hồ sơ để công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đối với các xã đã hoàn thành đủ tiêu chí, tập trung lãnh đạo hoàn thành mục tiêu xây dựng huyện Trấn Yên đạt chuẩn nông thôn mới.
Hướng dẫn hoàn thiện hồ sơ đề nghị công nhận hoàn thành xây dựng nông thôn mới đối với thành phố Yên Bái và thị xã Nghĩa Lộ.
Sau 3 tháng rời vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát chuyển về khu tái định cư Bá Hạ Kẻ Tắc thuộc xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Người dân tộc Đan Lai ai ai cũng phấn khởi, bước đầu yên tâm sản xuất, hình ảnh về một cuộc sống ấm no tại khu tái định cư Bá Hạ Kẻ Tắt đang dần hiện ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Nếu như trước đây chị La Thị Huệ cùng các hộ dân khác chỉ biết trông cậy vào sự hỗ trợ của nhà nước thì nay đã ý thức được việc phải lao động sản xuất.
Bỏ được tâm lý ỷ lại cùng với sự hướng dẫn kỹ thuật chăn nuôi trồng trọt của cán bộ địa phương, nhiều hộ gia đình đã mạnh dạn đào ao để nuôi cá trên chính mảnh đất của mình.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra tại đường hầm.
Tình huống giả định là xảy ra vụ tai nạn ô tô gây cháy tại vị trí khu vực gần cửa hầm.
Phía từ quận 2 đi quận 1.
Sự cố tai nạn giao thông tạo cháy nổ, gây nguy hiểm cho hàng trăm phương tiện khác đang di chuyển.
Đồng thời, đe dọa trực tiếp đến công tác bảo vệ an toàn đường hầm.
Nhận được tín hiệu báo cháy, các lực lượng cứu nạn, cứu hộ khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Khống chế không để đám cháy lan rộng, đồng thời nhanh chóng đưa người bị nạn ra bên ngoài an toàn.
Đợt diễn tập kéo dài 30 phút, huy động 310 người và phương tiện tham gia.
Nhằm đánh giá lại khả năng phối hợp giữa các đơn vị trong việc cứu nạn, cứu hộ.
Khi xảy ra sự cố cháy nổ tại công trình trọng điểm như đường hầm sông Sài Gòn.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt chủ trương đầu tư dự án mua sắm trang bị mới.
Xe chữa cháy bọt nước loại lắp ráp trong nước cho lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Theo đó, dự án mua sắm trang bị mới 7 xe chữa cháy bọt nước có tổng mức đầu tư 25 tỷ đồng.
Bằng nguồn ngân sách của thành phố, thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Ủy ban nhân dân thành phố giao cho Công an thành phố Đà Nẵng làm chủ đầu tư kiêm quản lý dự án.
Để kịp thời đáp ứng trang thiết bị chữa cháy, bảo đảm an toàn tính mạng.
Tài sản của người dân trên địa bàn. Theo thống kê của Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng, chỉ tính riêng.
Riêng nửa đầu năm 2019, Đà Nẵng đã xảy ra gần 200 vụ cháy, tăng 29 vụ, tổng thiệt hại tăng hơn 1,5 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm trước. Thời gian gần đây, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ.
Người tiêu dùng nhận được phản ánh về một số tổ chức cá nhân thường xuyên tổ chức các hội thảo.
Để giới thiệu về nhiều loại sản phẩm từ hóa mỹ phẩm và quần áo phụ kiện từ Trung Quốc.
Mang tên Greenleaf hay còn gọi là lá xanh. Cơ quan chức năng cho biết hoạt động kinh doanh.
Đa cấp này có dấu hiệu trái phép. Tại Việt Nam, hoạt động kinh doanh đa cấp.
Trái phép không còn là điều mới lạ, thực tế là đã có rất nhiều người dân tiền mất tật mang.
Khi tham gia những mạng lưới này.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, trang web greenleafgroup.cn có hành vi mời chào.
Người dân mua hàng và mở một tài khoản ID để cùng tham gia xây dựng mạng lưới kinh doanh.
Theo chương trình trả thưởng rất hấp dẫn. Điều này cho thấy có dấu hiệu là hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp.
Xung quanh tôi cũng có những người mà đã tham gia vào rồi và thực tế là họ đã rất.
Là mong muốn là.
Cái lợi ích mà đã được cái bên bán hàng đa cấp người ta gọi là tư vấn cho từ ban đầu.
Mời gọi từ ban đầu nhưng mà thực tế khi mà tham gia vào thì họ đều phải rút và bỏ cuộc.
Và cuối cùng là phải mất tốn rất là nhiều chi phí, cũng rất nhiều thời gian công sức.
Mà cuối cùng là không được cái gì cả.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người dân không nên tham gia vào hoạt động này.
Bởi cho đến nay chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho tổ chức.
Đơn vị nào có tên Greenleaf hay Greenleaf Group.
Đây là một ngành kinh doanh có điều kiện, nếu không có giấy phép thì tuyệt đối không được kinh doanh.
Cái thứ hai là cái lợi nhuận tham gia có đúng là tham gia vào mức độ làm giàu nhanh như vậy không?
Đấy là vấn đề về kinh doanh đa cấp.
Vấn đề thứ hai là sản phẩm. Sản phẩm đấy có được phép lưu hành ở Việt Nam hay không?
Có giấy phép lưu hành không?
Theo giới luật sư, kinh doanh đa cấp là một ngành kinh doanh có điều kiện được quy định riêng.
Trong một nghị định đã được sửa đổi với những điều kiện tương đối chặt chẽ.
Do đó, hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép có thể bị truy tố hình sự.
Đưa ra lãi suất rất hấp dẫn, những cái chiêu trò rất là bất thường ấy thì nó đồng nghĩa với là rủi ro.
Đồng nghĩa với lại nguy cơ vi phạm pháp luật.
Và khi mà xảy ra cái chuyện mà mất tiền, bị gian lận lừa đảo ấy là sẽ không được pháp luật bảo vệ.
Vi phạm ở mức độ cao hơn, đặc biệt là gây thiệt hại cho những người tham gia thì sẽ.
Phạm tội hình sự liên quan đến cái kinh doanh đa cấp, nhất là trên mạng, là có quy định về tội phạm hình sự.
Cũng theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, tổ chức cá nhân nào tham gia hoặc tổ chức kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp khi chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tới 5 tỷ đồng hoặc 5 năm tù giam.
Để tránh rủi ro về vật chất và pháp lý, người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Đồng thời cân nhắc không tham gia hoạt động kinh doanh theo hình thức đa cấp trái phép của những mạng lưới này.
Trong phần tin quốc tế, Nga hỗ trợ lực lượng quân cảnh tại Syria.
Xuất hiện ca nghi nhiễm virus cúm gia cầm có thể gây tử vong.

Bộ Quốc phòng Nga tăng cường hàng chục xe bọc thép hiện đại đến Syri.
Cho lực lượng quân cảnh nước này đang thực hiện sứ mệnh tuần tra vùng biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo thông báo, máy bay vận tải quân sự hạng nặng IL-76 chở hàng chục xe bọc thép.
Từ sân bay quân sự ở các tỉnh Rostov và Krasnodar đến căn cứ không quân Hmeimim.
Số xe bọc thép này sẽ được dùng trong di chuyển lực lượng binh sĩ, khí tài.
Dàn vũ khí sẽ được trang bị hệ thống điều khiển thông tin cũng như máy điều hòa nhiệt độ.
Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga thông báo khoảng 300 binh sĩ quân cảnh Nga đã tới Syria.
Để hỗ trợ công tác rút lực lượng người Kurd ra khỏi biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Cùng ngày, đoàn quân cảnh Nga đã tiến hành việc tuần tra khu vực biên giới Syria, Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo ba tuyến đi qua các thành phố điểm nóng, trong khi các đơn vị quân đội Syri.
Cũng đang tiếp tục triển khai quân tới vùng biên giới để giám sát lực lượng người quốc rút quân.
Nhật Bản đang nhận thấy những tín hiệu cho thấy Hàn Quốc muốn đối thoại.
Để cải thiện quan hệ song phương giữa hai nước.
Tuyên bố này được Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga đưa ra trong cuộc họp ngày 27 tháng 10 ở Tokyo.
Theo ông Yoshihide Suga, Hàn Quốc đang muốn có các cuộc đối thoại.
Để giảm bớt tình hình căng thẳng như hiện nay.
Ông Suga cho rằng mối quan hệ giữa hai quốc gia láng giềng đã xấu đi đáng kể.
Sau khi Tòa án tối cao Hàn Quốc hồi năm ngoái đã ra phán quyết yêu cầu các công ty Nhật Bản.
Phải bồi thường cho Hàn Quốc vì các vấn đề lao động thời chiến.
Ông Suga tái khẳng định lập trường của Tokyo cho rằng vấn đề này đã được giải quyết.
Theo Hiệp ước song phương 1965, đồng thời nhấn mạnh.
Nhật Bản đang đưa mọi việc trở lại quỹ đạo bình thường.
Những tuyên bố được ông Suga đưa ra sau khi Thủ tướng Shinzo Abe và người đồng cấp Hàn Quốc.
Lee Nak-yon đã có cuộc gặp song phương hôm 24 tháng 10 tại Tokyo.
Nhân dịp ông Lee Nak Yeon thăm Nhật Bản dự lễ đăng quang của Nhật Hoàng Naruhito.
Bộ Môi trường Hàn Quốc thông báo cơ quan chức năng nước này đã phát hiện.
Một trường hợp nghi nhiễm chủng virus cúm gia cầm có khả năng gây tử vong.
Ở người tại thành phố An Sân, cách thủ đô Seoul 80 km về phía nam.
Theo Bộ Môi trường Hàn Quốc, mẫu bệnh phẩm đã được gửi đi xét nghiệm.
Và sẽ phải mất từ 3 đến 5 ngày để xác định virus cúm gia cầm này có thuộc chủng nguy hiểm hay không.
Hiện các cơ quan chức năng Hàn Quốc đã triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Và ngăn chặn dịch bệnh lây lan tại khu vực phát hiện trường hợp nghi nhiễm nói trên.
Trước đó, ngày 22 tháng 10, giới chức Hàn Quốc xác nhận tồn tại virus cúm gia cầm H5.
Trong mẫu chất thải của chim hoang dã.
Hồi đầu tháng, Hàn Quốc cũng đã thông báo về trường hợp nghi nhiễm virus cúm gia cầm nguy hiểm.
Tại Asan, tỉnh Nam Trung Trâng.
Tuy nhiên, kết quả kiểm nghiệm sau đó cho thấy chủng virus cúm này không quá nguy hiểm.
Trường hợp virus cúm gia cầm nguy hiểm có thể gây tử vong ở người gần đây nhất ở Hàn Quốc.
Xảy ra tại Asan hồi tháng 2 năm 2000. 다행히 저병원성으로 확인됐습니다.
Thưa quý vị, tin tức giả mạo, fake news đang trở thành một trong những vấn đề nổi cộm.
Trong thời gian gần đây và có ảnh hưởng tới nhiều mặt trong xã hội.
Đặc biệt khi mà công nghệ bùng nổ và mạng xã hội lại trở thành công cụ phát tán thông tin.
Với tốc độ chóng mặt.
Mới đây, Singapore đã có động thái quyết liệt trong cuộc chiến chống tin giả hiện nay.
Từ ngày 2 tháng 10, luật bảo vệ khỏi sự thao túng và lừa dối trực tuyến của Singapore.
Đã chính thức có hiệu lực.
Theo đó, các cá nhân vi phạm có thể chịu mức phạt lên tới 100.000 đô la Singapore.
Tương đương với hơn 72.000 đô la Mỹ, hoặc ngồi tù tới 10 năm, hoặc cả hai.
Mức phạt đối với doanh nghiệp có thể lên tới 1 triệu đô la Singapore.
Luật được áp dụng đối với các nền tảng mạng xã hội, các cổng tin tức.
Các nền tảng như nhóm chat, thảo luận trực tuyến.
Theo đó, Google, Facebook, Twitter, tạp chí SPH, WeChat và Yahoo.
Có thể được yêu cầu xác định danh tính của những người muốn đưa nội dung chính trị.
Lên hệ thống mạng ở Singapore, như các quảng cáo có thể ảnh hưởng đến kết quả bầu cử.
Nếu không thực hiện theo yêu cầu, các nhà cung cấp dịch vụ Internet.
Hoặc các dịch vụ trung gian sẽ phải đối mặt với mức phạt 20.000 đô la Mỹ một ngày.
Với số tiền phạt có thể lên tới 500.000 đô la Mỹ.
Chuyển sang một thông tin văn hóa.
Thưa quý vị, tại Mexico, cứ mỗi dịp cuối tháng 10.
Người dân lại hóa trang thành những bộ xương rùng rợn và cùng tham gia diễu hành trên đường phố.
Nghe có vẻ kỳ dị, nhưng đây là cách để người dân quốc gia Mỹ Latin này.
Ăn mừng lễ hội La Cachina, một phần trong chuỗi lễ hội nhằm tưởng nhớ ông bà tổ tiên.
Những người đã khuất.
Rất đông người dân Mexico đã cùng múa hát và tham gia lễ diễu hành đường phố La Catrina.
Một trong những sự kiện quan trọng trước ngày Day of the Dead, tạm dịch Ngày của người chết.
Đây là lễ hội đặc trưng của Mexico và đóng một vai trò quan trọng trong truyền thống nguồn cội của người dân nước này.
Lễ hội đã khiến cho ngay cả những đứa trẻ của Mexico cũng coi cái chết là điều bình thường, là quy luật của cuộc sống.
Các lễ hội tưởng nhớ người chết của Mexico thường diễn ra từ khoảng cuối tháng 10 tới ngày 2 tháng 11.
Trong những ngày này, không chỉ hóa trang thành những bộ xương.
Và mọi đồ vật trong các gia đình từ nến, hoa, đồ ăn.
Tới những vật dụng cá nhân đều được trang trí thành những bộ xương.
Và hình thù liên quan.
Người dân Mexico quan niệm rằng đây là cách để họ tưởng nhớ tới tổ tiên và những người đã khuất.